Để tàu cá đạt chiều dài trên 15 mét, đủ tiêu chuẩn được khai thác thủy sản ở vùng khơi.
Nhiều ngư dân ở Phú Yên đã bỏ hàng trăm triệu đồng cải hoán nối dài tàu cá khi chưa được sự.
Hướng dẫn chấp thuận từ ngành chức năng, Chi cục Thủy sản Phú Yên khuyến cáo người dân cần.
Tuân thủ trình tự, thủ tục hướng dẫn của các cơ quan chức năng khi cải hoán tàu cá để tránh những rủi ro.
Theo hạn ngạch khai thác thủy sản vùng khơi mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp cho Phú Yên.
Thì trong hơn 1.180 tàu cá lâu nay khai thác vùng khơi giờ chỉ còn hơn 450 tàu.
Số tàu cá còn lại là hơn 730 tàu có chiều dài dưới 15 mét phải chuyển sang khai thác vùng lộng.
Nhiều ngư dân có tàu dưới 15 mét đã tự cải hoán tàu của mình với mong muốn sẽ được cơ quan chức năng.
Sớm cấp hạn ngạch khai thác thủy sản vùng khơi. Hầu hết các tàu cá ở đây đều được chủ tàu tự thuê.
Nhân công về làm chứ không có sự hướng dẫn của cơ quan chức năng nào. Thông tin thì họ cải huấn trước để người ta còn đi làm biển, chứ người ta giờ nằm bờ miết thì người ta chờ cái chính sách của nhà nước thì biết chừng.
Theo Chi cục Thủy sản tỉnh Phú Yên, thời gian qua, tỉnh Phú Yên chưa nhận được hồ sơ.
Cũng như chưa chấp thuận cho tàu cá có nhu cầu được cải hoán trên 15 mét.
Vì vậy, việc chủ tàu tự ý cải hoán tàu cá là trái quy định.
Việc người dân tự ý cải hoán tàu cá tiềm ẩn hai rủi ro lớn.
Thứ nhất, nếu người dân tự ý cải hoán không được sự đồng ý của cơ quan chức năng.
Sẽ bị xử phạt theo quy định. Tàu sau khi được ngư dân tự ý cải hoán sẽ không được cấp phép khai.
Thác ở vùng khơi do không có hạn ngạch, đồng thời cũng không thể khai thác thủy sản ở vùng lộng.
Do tàu đã cải hoán trên 15 mét.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Đang giả soát, thông báo cho chủ tàu, ngư dân đối với nhóm tàu cá có công suất từ 90 cv trở lên.
Nhưng chiều dài lớn nhất dưới 15 mét đăng ký nhu cầu cải hoán tàu cá.
Để Sở Nông nghiệp tổng hợp đề xuất Bộ Nông nghiệp cho phép các tàu dưới 15 mét được cải hoán lên 15 mét.
Đồng thời cấp hạn ngạch bổ sung cho tàu cá Phú Yên đủ điều kiện hoạt động tại vùng khơi.